Bên hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu đánh giá cao về phần trả lời chất vấn của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.